Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ huy động 100% quân số để hỗ trợ người dân trong quá trình trở lại thành phố làm việc, học tập sau kỳ nghỉ Tết.
Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc tiếp tục bố trí cán bộ chiến sĩ thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ người dân trong quá trình trở lại các đô thị để làm việc, lao động, học tập.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương huy động tối đa cán bộ chiến sĩ để tổ chức triển khai các phương án phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc, tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cửa ngõ xuyên tâm các thành phố, nhất là ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát giao thông toàn quốc cũng tăng cường các hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến nguy cơ ủn tắc, tai nạn giao thông.